Xây dựng các phương án bảo tồn và phát huy giá trị của mộc bản trường học Phúc Giang.
Không chỉ là niềm mong muốn của người dân và dòng họ Nguyễn Huy ở Trường Lưu.
Mà chính là trách nhiệm của các cấp chính quyền ở Hà Tĩnh.
Đối với việc gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa truyền thống cốt lõi.
Trong quá trình xây dựng đời sống văn hóa và con người mới hôm nay.